Sản đảm bảo và cùng cái việc mà xây dựng một cái phương án kinh doanh ấy, thì công ty cũng gặp rất nhiều khó khăn. STP chỉ là một trong rất nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam gặp khó khăn trong việc tiếp cận các nguồn vốn vay.
Theo một khảo sát mới đây của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Mặc dù Việt Nam được xếp hạng thứ 29 trên 190 quốc gia về chỉ số tiếp cận tín dụng.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại vẫn có đến 60% doanh nghiệp nhỏ và vừa chưa tiếp cận được nguồn vốn. Hiện nay thì đa phần các doanh nghiệp nhỏ và vừa đang thiếu vốn và khó tiếp.
Nhỏ và vừa thì chưa đón nhận được, và các cái quỹ hỗ trợ vốn cho vay vốn đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa trong cái thời gian vừa qua thì mới phát huy được một phần nào đó. Còn đa số các cái doanh nghiệp là kiến nghị lên với các cái hiệp hội rằng là vẫn khó tiếp cận các cái nguồn quỹ này.
Với trên 500.000 doanh nghiệp đang hoạt động, cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa là đại diện cho lực lượng kinh tế tư nhân.
Hàng năm các doanh nghiệp này tạo ra gần 60% việc làm mới, 44,8% doanh thu và đóng góp khoảng 29% cho ngân sách nhà nước.
tháng sáu năm hai nghìn mười bảy
Hội nghị lần thứ 5 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đưa ra mục tiêu phát triển kinh tế tư nhân.
Trở thành động lực quan trọng trong kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Ngay sau đó, tháng 1 năm 2018, Quốc hội đã ban hành luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tuy nhiên cho tới nay, yếu tố mà doanh nghiệp nhỏ và vừa thiếu nhất và cần hỗ trợ nhất là vốn vay.
Mới chỉ tới được với một phần nhỏ trong cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo nhiều chuyên gia, nguyên nhân lớn nhất vẫn nằm ở cơ chế.
Về cái cơ chế, tôi cho rằng đấy là cái gốc của vấn đề khó tiếp cận.
Bởi vì doanh nghiệp muốn có vốn thì ít nhất là phải có cái tài sản thế chấp.
Chứ không phải là như anh Lộc anh nói, nếu như trong thời đại chúng ta 4.0 rồi.
Nhưng mà những cái cơ chế thì lại không theo 4.0.
Mà vẫn cứ phải là phải theo cái tài sản thế chấp.
Không thể căn cứ vào cái phương án sản xuất kinh doanh.
Không căn cứ vào cái ý tưởng để mà chúng ta có thể cho vay được.
Thế cho nên cái đó tôi cho là cái gốc lớn nhất hiện nay.
Hiện nay Việt Nam ta rất thiếu các cái quy định.
Ví dụ là một cái phát minh sáng chế hoặc là nhỏ hơn mức phát minh sáng chế.
Là một cái sự thay đổi mà trước đây chúng ta hay dùng gọi là cải tiến kỹ thuật.
Thì cần phải được xem xét như một cái điều kiện để tiếp cận vốn.
Mà tiếp cận vốn ở đây là tiếp cận vốn mà không có tài sản đảm bảo.
Hoặc là tài sản đảm bảo sẽ được hình thành ở cái nguồn vốn vay.
Nói một cách gọn lại nôm na đó là tín chấp trên cơ sở cái ý tưởng kinh doanh tốt.
Trên cơ sở cái đổi mới sáng tạo đó.
Thì hiện nay khung pháp luật chung thì đã có.
Nhưng những cái quy định cụ thể để cho các tổ chức ngân hàng.
Người ta bám vào đó, dựa vào đó để cho doanh nghiệp vay thì vẫn chưa có.
Bên cạnh đó, đại diện các doanh nghiệp nhỏ và vừa cho rằng.
Hiện tại ở Việt Nam, năng lực đánh giá và định giá các sáng kiến.
Các ý tưởng kinh doanh của các ngân hàng chưa cao.
Trong khi sáng kiến kinh doanh, ý tưởng kinh doanh và sáng kiến kỹ thuật.
Lại là nguồn lực quan trọng của các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Một trong những cái yếu của hệ thống ngân hàng của ta.
Đó là cán bộ tín dụng.
Cái khả năng nhận biết về một cái phương án kinh doanh tốt.
Cái khả năng đánh giá về một ý tưởng tốt.
Trong một cái quy trình kinh doanh của chúng ta thì rất thấp.
Mà trong khi đó thì các cái giá trị đánh giá.
Từ các tổ chức khoa học.
Từ các cái đơn vị khoa học.
Gần như là không được xem xét một cách đúng tầm của nó.
Và chỉ bảo ừ, cái doanh nghiệp này đã được cái hội đồng khoa học này họ đánh giá là tốt thì có lẽ là tốt.
Nhưng mà cái đánh giá đó nó phải được thể hiện như thế nào?
Để từ cái đánh giá tốt đó để trở thành một cái tài sản đảm bảo.
Thì đấy là cái ta chưa có.
Ở chiều ngược lại, nhiều ý kiến cho rằng việc khó tiếp cận nguồn vốn.
Trước hết có nguyên nhân từ chính các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tài sản thế chấp không có, sáng kiến kinh doanh, sáng kiến kỹ thuật.
Và ý tưởng kinh doanh không được trình bày bài bản, phù hợp với các quy định của ngân hàng.
Thậm chí rất nhiều doanh nghiệp trong số này chưa thực sự minh bạch hoạt động kinh doanh.
Doanh nghiệp chúng ta đã nhỏ và vừa ấy.
Thì không phải là nhỏ cả về tiền vốn mà nhỏ cả cái đầu nữa.
Có nghĩa là gì?
Chúng ta tiếp cận với cơ chế thị trường nhưng cái đầu của chúng ta vẫn cứ bao cấp.
Chúng ta cũng không suy nghĩ gì là ta làm ra cái này thì bán cho ai.
Và làm thế nào để bán được?
Và có ai cùng với chúng ta bán cái hàng này không?
Thế nhưng cứ có tiền là muốn làm doanh nghiệp.
Chứ đây cũng là cái rủi ro cho doanh nghiệp và cũng là đồng thời rủi ro cho ngân hàng.
Từ thực tế đó, cùng với việc các ngân hàng hiện tại vẫn đang kinh doanh có lãi.
Chủ yếu dựa trên cho vay các doanh nghiệp lớn, mức độ rủi ro ít.
Các chuyên gia cho rằng hệ thống ngân hàng không thực sự có nhu cầu cho vay đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tôi có thể nói rằng nhá.
Ngân hàng không cần doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nếu bây giờ các anh chị cứ hô nhá.
Đấy là việc của các anh các chị. Nhưng tôi cảm nhận thế này.
Thứ nhất, các anh chị thấy.
Hiện nay, đúng không ạ? Hệ thống ngân hàng thương mại.
tôi chỉ nói hệ thống ngân hàng thương mại của việt nam chúng ta thôi
Cái tổng tín dụng của chúng ta năm nay nó đâu đó sẽ vào khoảng 20%.
Như vậy là gì?
Thưa anh chị, ổn về tốc độ tăng trưởng tín dụng.
Cái vấn đề thứ hai, quy mô tổng tín dụng cho nền kinh tế, anh Lực đưa cho các anh chị số liệu rồi.
Đúng không ạ? Khoảng 120% GDP. Có nghĩa là gì?
Ổn, không vấn đề gì.
Thứ ba, các anh chị biết.
Hiện nay các ngân hàng thương mại thậm chí bị đè lên đầu cái gì?
Hạn mức tín dụng.
Không phải thích cho vay bao nhiêu thì vay nhá.
Mà thậm chí là không cho cậu tăng tín dụng, đúng không ạ?
Thứ tư, các ngân hàng thương mại vừa công bố 6 tháng, các anh chị thấy.
Lãi khủng khiếp, nghìn tỷ.
Như Vietcombank hôm nay không thấy ngồi đây chẳng hạn.
Công bố lãi hơn 8.000 tỷ.
Đúng không ạ?
Tóm lại, thưa các anh chị.
Không cần doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Không cần thúc đẩy cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hệ thống ngân hàng thương mại, các tổ chức tín dụng.
Các tổ chức tài chính Việt Nam đang ổn.
Việc gì phải tiếp tục cho vay.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa để làm gì?
Và ở mức độ khái quát.
Chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh cho rằng.
Ngân hàng và các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hiện đang bất đồng ngôn ngữ.
Như vậy ở đây cái vấn đề mà chúng ta không gặp nhau.
Và cho đến bây giờ chúng ta vẫn cứ ngồi bàn ở đây đó là gì?
Bất đồng ngôn ngữ.
Ngân hàng nói theo ngôn ngữ của ngân hàng.
Là ngôn ngữ tài chính tiền tệ.
Trong khi doanh nghiệp nhỏ và vừa của các anh chị.
Nói theo ngôn ngữ của dân kinh tế.
Trả lời cho câu hỏi sản xuất cái gì?
Cho ai, như thế nào?
ꓥꓳ.
Trong khi đó cái mà ngân hàng cần lại là.
Cậu phải kiểm soát được dòng tiền cho tớ.
Cậu phải có kế hoạch tài chính cho tớ.
Thì doanh nghiệp nhỏ và vừa lắc.
Và như vậy thì muôn đời.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa và ngân hàng không thể gặp nhau.
Cơ chế chính sách chưa hoàn thiện.
Ngân hàng chưa thực sự có nhu cầu.
Cho doanh nghiệp nhỏ và vừa vay vốn.
Trong khi đó, chính các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Những doanh nghiệp cần vốn vay.
Như một cú hích để phát triển.
Lại thiếu điều kiện vay vốn.
Và thậm chí cả kỹ năng vay vốn.
Đó chính là nguyên nhân của tình trạng.
Một cộng đồng doanh nghiệp.
Đóng góp tới gần một nửa tổng sản lượng quốc nội.
Mà chỉ chiếm 1/5 dư nợ tín dụng cả nước.
Mà vẫn chưa tạo được sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Trong những năm qua.
Thực trạng này chỉ có thể thay đổi.
Khi có sự nỗ lực đủ lớn.
Từ cả phía nhà nước, ngân hàng và doanh nghiệp.
Phải tiếp tục có.
Những cái cải cách mạnh mẽ về thể chế.
Tiếp tục đơn giản hóa.
Các cái thủ tục cho vay.
Và cũng chuyển mạnh mẽ.
Từ cái việc cho vay dựa trên.
Cái tài sản thế chấp.
Sang cho vay trên.
Cơ sở đánh giá về hiệu quả.
Xuất kinh doanh của doanh nghiệp và cho vay.
Theo các cái chuỗi giá trị.
Để đẩy mạnh cái việc cho vay.
Ở đây sẽ có một cái chương trình.
Cho vay mang tính may đo.
Và chương trình cho vay.
Sẽ gắn liền với cái dịch vụ.
Trọn gói của các ngân hàng.
Cho các cái doanh nghiệp.
Trên cơ sở là các ngân hàng vừa cho vay.
Và đồng thời là người bạn đồng hành.
Vừa là nhà tư vấn, vừa cung cấp thông tin.
Vừa tổ chức đào tạo.
Rồi vừa giúp cho doanh nghiệp tiếp cận thị trường.
Và xây dựng cái hệ thống quản trị.
Có lẽ định chế tài chính cần phải.
Các sản phẩm dịch vụ của mình.
Nó phù hợp hơn cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cái thứ hai là.
Cũng cần phải.
Là tư vấn hỗ trợ.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa nhiều hơn nữa.
Đồng hành nhiều hơn nữa.
Để có được cái phương án kinh doanh khả thi.
Cũng như là quản trị điều hành.
Rồi minh bạch thông tin.
Được tốt hơn.
Ông ngân hàng nói kiểu ông ngân hàng.
Ông doanh nghiệp nhỏ và vừa nói kiểu ông doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì chúng ta sẽ có lựa chọn thế này.
Một, thường là như vậy, đúng không ạ?
Tìm ra một ông thông ngôn.
Tìm ra một ông phiên dịch.
Ai là ông thông ngôn hay phiên dịch ở đây?
Đúng không ạ? Ông tư vấn, ông bảo lãnh.
Một loạt các ông khác mà kể cả cái quỹ này.
Của chỗ chị Hồng đây.
Cũng là một cái dạng như vậy.
Họ sẽ làm cái phần gọi là thông ngôn phiên dịch.
Nhiều hơn là cái phần trực tiếp bỏ vốn ra.
Đấy là cách tiếp cận thứ nhất.
Cách tiếp cận thứ hai, thưa các anh chị.
Là gì? Một trong hai ông.
Phải học ngôn ngữ của ông kia.
Vậy thì ai học ngôn ngữ của ai? Kính thưa các anh chị.
Ngân hàng thương mại như tôi đã nói rồi.
Họ rất to và họ không cần.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa về mặt bản chất.
Doanh nghiệp lớn họ cũng còn bơi chưa xong.
Chưa hết. Thế thì.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa của anh chị ngồi đây.
Các anh chị cố gắng.
Học ngôn ngữ của ngân hàng.
Những nỗ lực cải thiện thể chế.
Của cơ quan chức năng.
Những điều chỉnh chính sách hỗ trợ, biện pháp hỗ trợ.
Của các ngân hàng thương mại.
Cần có thời gian để phát huy hiệu quả.
Tuy nhiên, để tiếp cận nguồn vốn.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cũng cần thay đổi theo hướng minh bạch.
Và đáp ứng các yêu cầu về báo cáo tài chính.
Kế hoạch kinh doanh, sáng kiến kinh doanh.
Từ phía ngân hàng.
Chỉ khi đó, dòng vốn cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mới thực sự được khơi thông.
Thưa quý vị và các bạn.
Khơi thông nguồn vốn cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Là một phần quan trọng trong chính sách hỗ trợ.
Tạo điều kiện để kinh tế tư nhân bứt phá mạnh mẽ.
Tuy nhiên, trong quá trình thực thi.
Vẫn tồn tại những nút thắt về chính sách tín dụng.
Về điều kiện tín dụng.
Và cả mức độ minh bạch tài chính.
Của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và để gỡ bỏ những nút thắt này.
Thì cần có sự phối hợp đồng bộ.
Giữa nhà nước, ngân hàng và chính các doanh nghiệp.
Cụ thể, nhà nước cần tối ưu hóa.
Chính sách tín dụng.
Trong khi các ngân hàng cần chú trọng hơn nữa.
Tới cho vay theo chuỗi.
Cho vay theo phương án kinh doanh, sáng kiến kinh doanh.
Còn với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì cần hướng tới minh bạch hoạt động.
Và báo cáo tài chính.
Hành cùng doanh.